Ban Thường vụ huyện ủy Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam đã quyết định kỷ luật đối với tập thể Đảng ủy xã Tiên Lãnh.
Và các cá nhân có sai phạm do buông lỏng công tác quản lý, bảo vệ rừng trên địa bàn xã.
Như truyền hình nhân dân đã phản ánh, từ năm 2010 đến nay, tại địa bàn xã Tiên Lãnh đã xảy ra hơn 50 vụ phá rừng tự nhiên.
Để lấy gỗ và đất trồng keo, làm thiệt hại hơn 124 hectare rừng tự nhiên, gây bức xúc trong nhân dân.
Ngay sau khi dư luận xôn xao về vụ phá rừng tại xã Tiên Lãnh.
Ủy ban Kiểm tra huyện ủy Tiên Phước đã tiến hành kiểm tra tổ chức Đảng và đảng viên khi có dấu hiệu vi phạm.
Đối với tập thể Đảng ủy xã Tiên Lãnh và các cá nhân có liên quan đến vụ phá rừng phòng hộ tại xã Tiên Lãnh.
Qua kết quả kiểm tra, xác minh và xét tính chất, mức độ, tác hại vi phạm.
Ban Thường vụ Huyện ủy Tiên Phước đã quyết định xử lý kỷ luật Đảng với hình thức cảnh cáo.
Đối với tập thể Đảng ủy xã Tiền Lãnh, xử lý kỷ luật Đảng với hình thức cảnh cáo.
Đối với Bí thư Đảng ủy xã Tiền Lãnh Lê Minh Sơn, cách các chức vụ Đảng cơ sở đối với Võ Hồng Nhiệm.
Phó Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Tiền Lãnh, đồng thời đề nghị Ủy ban nhân dân huyện Tiên Phước.
Xử lý hình thức kỷ luật tương đương và đề nghị tỉnh ủy cho thôi chức vụ huyện ủy viên đối với ông Nhiệm.
Ngoài ra, Ban Thường vụ huyện ủy Tiên Phước cũng đã quyết định khai trừ Đảng đối với ông Võ Tấn Sĩ, cán bộ địa chính xã Tiền Lãnh.